Những nương chè xanh mướt trải dài khắp các triền đồi, những vườn chè cổ thụ hàng trăm năm tuổi.
Cùng với đó là các thương hiệu chè đã làm nên danh tiếng những vùng cao.
Có thể nói nhờ điều kiện khí hậu thổ nhưỡng thuận lợi mà Trung du miền núi Bắc Bộ đã trở thành vùng chuyên canh chè lớn nhất cả nước.
Đặc biệt hiện nay, với xu hướng sản xuất chè hữu cơ, an toàn, nhiều làng quê đã vươn mình phát triển.
Bà con có công ăn việc làm và thu nhập ổn định.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, cả nước hiện có khoảng 120.000 hecta diện tích trồng chè.
Trong đó Trung du miền núi Bắc Bộ chiếm khoảng 70% diện tích, tập trung chủ yếu ở các tỉnh như Thái Nguyên.
Phú Thọ, Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái, Lào Cai và Sơn.
Từ nhiều năm qua, những đồi chè rộng lớn đã tạo nên thương hiệu, tạo nên bản sắc văn hóa cho rất nhiều địa phương.
Thái Nguyên từ lâu đã được biết đến là xứ trà. Nơi đây có những nương chè bát ngát cùng nhiều sản phẩm chè thơm ngon nổi tiếng.
Đặc biệt, vùng đất Tân Cương còn được nhiều người ưu ái gọi với cái tên là đệ nhất danh trà.
Những năm qua, để.
Tiếp tục nâng cao chất lượng sản phẩm, các hợp tác xã ở Thái Nguyên đã không ngừng ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất.
Nhất là hướng tới sản xuất xanh bền vững.
Hiện toàn tỉnh có hơn 4,4 nghìn hecta chè áp dụng thực hành nông nghiệp theo tiêu chuẩn VietGAP, 127 hecta tiêu chuẩn hữu cơ.
Đây là hợp tác xã Hảo Đạt, một trong những hợp tác xã đi đầu trong sản xuất chè hữu cơ ở xã Tân Cương.
Tân Cương chúng tôi cũng được có cái quyết định mà được công nhận là vùng di sản phi vật thể cấp quốc gia.
Thì với cái hướng của hợp tác xã thì chúng tôi luôn luôn là chúng tôi đi theo hướng là chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP.
Và định hướng cho sản phẩm đạt hữu cơ, trà sạch, an toàn, vệ sinh an toàn thực phẩm chuẩn thì chúng ta sẽ có được cái tiềm năng ra thị trường thế giới.
Kể từ ngày thành lập đến nay.
hợp tác xã đã tạo công an việt lê
hợp tác xã đã tạo công an việt lê
Làm cho rất nhiều bà.

Đặc biệt là hướng dẫn phổ biến kiến thức cho các thành viên tổ hợp.

Sóc, sản xuất chế biến chè theo tiêu chuẩn VietGAP, hữu cơ, theo từng mùa vụ để đạt giá trị kinh tế cao.
Từ khi vào hợp tác xã thì nó chỉ có 7 thành viên, đến nay chúng tôi là có 50 thành viên chính thức và hàng trăm hộ liên kết.
Khi mà mời những người dân mà tham gia liên kết thì mình được nắm chắc vào số thửa, số diện tích của họ để tham gia với hợp tác xã.
Họ đến đây mình có thể tuyên truyền những buổi tập huấn.
Thứ nhất là về cái chương trình chuyển đổi số, thứ hai là công nghệ sản xuất.
Cho nên là khi mà người dân áp dụng một công nghệ sản xuất, ví dụ như là giàn tưới tự động để cho những cái nương chè của mình phát triển theo thời gian chăm sóc.
Nó đảm bảo về quy chuẩn, khi đầu vào thì áp dụng với bà con, đầu ra hợp tác xã thì có thể có những cái kênh bán hàng để làm sao mà đáp ứng được từ truy xuất nguồn gốc.
Ngoài ra, với việc đầu tư hệ thống nhà xưởng, dây chuyền sản xuất khép kín, tự động hóa.
Nên bình quân mỗi năm hợp tác xã chế biến được khoảng hơn 1.500 tấn chè búp tươi.
Cung cấp ra thị trường từ 250 đến 300 tấn chè búp khô an toàn, chất lượng cao.
Nhờ vậy mà hợp tác xã là một trong số ít.
Cơ sở sản xuất chè có sản phẩm đạt OCOP 5 sao cấp quốc gia. Với truyền thống của Tân Cương đó là dòng chè móc câu và dòng chè tôm nõn, dòng chè đinh, thì với hợp tác xã tôi đến năm 2019 là đạt OCOP 4 sao cấp tỉnh. Đến năm 2021 chúng tôi vươn lên nâng cấp của hợp tác xã tôi là sản phẩm chè OCOP đạt 5 sao cấp quốc gia là chè tôm nõn. Thì với tiềm năng phát triển thì năm nay sang năm 2024 thì chúng tôi sẽ gia hạn một sản phẩm tôm nõn và nâng.
Có thể thấy sản xuất theo hướng hữu cơ không chỉ giúp người dân có một phương thức sản xuất nông nghiệp mới.
Thân thiện với tự nhiên, môi trường mà còn nâng cao hơn giá trị sản phẩm.
Chính vì vậy, mục tiêu của tỉnh Thái Nguyên đến năm 2000.
Diện tích chè sẽ đạt 24.000 hectare với 100% chè được sản xuất tập trung.
Được áp dụng theo tiêu chuẩn VietGAP hữu cơ.
qua đó góp phần tiền
Phần phát triển kinh tế, xây dựng nông thôn mới bền vững.
Nâng cao thu nhập cho người dân và hướng tới một nền nông nghiệp sạch.
Nói đến tiềm năng phát triển cây chè ở trung du miền núi Bắc Bộ.
Thì không thể không kể tới những rừng chè cổ thụ đã làm ra loại trà san tuyết nổi tiếng.
Gắn với tứ đại danh trà như trà Suối Giàng tỉnh Yên Bái.
Tà Xùa tỉnh Sơn La hay Tây Côn Lĩnh tỉnh Hà Giang.
Tại đây, các rừng chè san tuyết cổ được ví như kho báu.
Mà thiên nhiên đất trời ban tặng.
Là một cái cây chủ lực thế mạnh đối với Tà Xùa và được Đảng bộ huyện đưa vào nghị quyết Hội đồng nhân dân huyện để phát triển. Do vậy hàng năm đều có chương trình chủ trương đầu tư công các giống và kỹ thuật cho bà con để chăm sóc cũng như trồng chè. Hiện nay tổng diện tích chè Tà Xùa là nó rơi vào tầm 150 ha. Và cái sản lượng thu nhập hàng năm thì trung bình là mỗi ha được tầm 2 đến 3 tấn sản phẩm.
Giá trị thu nhập hiện nay đối với giá trị chè một cân chè khô.
Đây là dao động từ 500 đến 1 triệu.
Có những sản lượng tốt thì có thể là có trên 2 triệu cũng có.
Do vậy hiện nay bà con hầu như là trên địa bàn Tà Xùa nhà nào cũng có tầm 1 đến 2 ha chè để phục vụ đời sống.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn trà.
Và đặc sản Tây Bắc thì những sản phẩm từ trà san tuyết cổ thụ ở mảnh đất Tà Xùa.
Đã mang đến thương hiệu Sa Nam nổi tiếng cũng như khẳng định vị thế trong và ngoài nước.
Đặc biệt, để giữ đúng chất lượng chè và cũng nhằm tăng thêm thu nhập ổn định cho bà con.
Doanh nghiệp đã phối hợp với cơ quan chuyên môn của huyện.
Hướng dẫn người dân bảo vệ, chăm sóc, thu hái chè theo đúng quy trình.
Ngoài ra, các cây chè tuyệt đối không được bón phân hóa học hay phun thuốc kích thích nhằm đảm bảo chất lượng.
Đây là một buổi làm việc của các công nhân ở khu chế biến đóng gói chè.
Tất cả đều là người Mông sinh sống trên địa bàn huyện.
Nếu như trước đây bà con chỉ biết làm ruộng nương.
Thì từ khi thành lập, doanh nghiệp cũng đã tạo công ăn việc làm ổn định cho một số bà con trên địa bàn.
Đồng thời giúp bà con trồng chè có đầu ra ổn định.
Trước đây thì chưa có cái công ty này thì chè ở đây cũng nhiều.
Sau là mình thu mua hái xong là.
Còn như bà con mang xuống Bắc Em bán nhưng là không có giá, có một cân chè tôi là có tầm khoảng 20.000.
Có lúc nhiều giá thì có 50.000, rồi bán sau tự khô, tự sau bằng tay thì mang xuống Bắc em bán thì có cân là hơn 100.000, 50.000 cũng có.
Mở cái công ty này xong là bà con mới thu mua tất cả chè về cho nhà máy mình.
Sau là công ty này thu mua chè bắt đầu từ.
Một cân chè tươi là 40.000, 50.000, sau dần dần lên là 80.000, 90.000 một cân chè tươi.
Giờ họ không vất vả như ngày xưa và cũng có cái thu nhập cao hơn và cũng có tiền mua quần áo, giày dép cho con rồi.
Với sự đầu tư một cách tâm huyết bài bản trong từng sản phẩm chè.
Đến nay, công ty trách nhiệm hữu hạn trà và đặc sản Tây Bắc đã xây dựng thành công thương hiệu sản phẩm OCOP đạt tiêu chuẩn 4 sao cấp tỉnh.
Với trà xanh mây Tà Xùa, trà xanh Thiện, cùng với đó là rất nhiều loại trà đặc trưng khác như trà sống, trà đen, bạch trà.
Từ đây tre Tà Xùa bắt đầu hành trình xuống núi.
Chỉ là những búp chè xanh thiên nhiên ban tặng, nhưng đã tạo nên biết bao điều kỳ diệu.
Và điều ấn tượng nhất là bản làng người Mông được khoác áo mới, cuộc sống của người Mông ấm no hơn nhờ những rừng chè cổ thụ.
Và đây cũng dần trở thành địa điểm du lịch thú vị cho du khách.

Có thể thấy từ những nương chè, rừng chè cổ thụ, nhưng nếu biết sản xuất khai thác đúng hướng hữu cơ an toàn.
Thì sẽ trở thành thế mạnh mang đến sự ấm no cho nhiều bản làng, nhất là ở vùng cao.
Qua đó giúp bà con vươn lên phát triển kinh tế.